Mặc dù đã có những bước phát triển mới, nhưng khối doanh nghiệp tư nhân Việt Nam vẫn còn phải tháo gỡ nhiều vướng mắc, nhất là về vốn và cơ chế. Trong chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp ngày hôm nay sẽ đề cập đến vấn đề này.
Doanh nghiệp tư nhân đang phát triển ở hầu hết các ngành, lĩnh vực, tạo cơ sở vững chắc.
Để thực hiện thành công mục tiêu đến năm 2020 có ít nhất 1 triệu doanh nghiệp.
Đến năm 2025 có hơn 1,5 triệu doanh nghiệp và đến năm 2030 có ít nhất 2 triệu doanh nghiệp.
Khu vực kinh tế tư nhân Việt Nam đã thu hút khoảng 51% lực lượng lao động trong cả nước.
Và tạo ra khoảng 1,2 triệu việc làm mỗi năm.
Đóng góp 43,22% GDP và 39% vốn đầu tư toàn xã hội.
Tuy nhiên, hiện nay còn nhiều khó khăn, hạn chế cho khối doanh nghiệp tư nhân.
Đặc biệt là về vốn và cơ chế.
Tháo gỡ như thế nào để doanh nghiệp tư nhân phát triển?
Đây là câu hỏi lớn cần được giải đáp.
làm việc của ông lê vĩnh sơn chủ tịch hội đồng quản trị tập đoàn sơn hà
Thường bắt đầu từ sáng sớm đến tối muộn.
Là một tập đoàn tư nhân lớn, có thương hiệu mạnh.
Tập đoàn Sơn Hà đã mở rộng quy mô nhanh chóng trong những năm qua.
Hiện nay, doanh nghiệp tư nhân chiếm đến 98% tổng số doanh nghiệp nhỏ và vừa trong cả nước.
Khối kinh tế tư nhân đã đóng góp tới 50% vào tổng GDP.
Cao nhất so với các thành phần kinh tế khác như doanh nghiệp nhà nước hay doanh nghiệp FDI trong năm hai nghìn mười tám.
Chúng ta phải phấn đấu làm sao đó để trong vòng 5 năm tới cố gắng đẩy cái số lượng doanh nghiệp được thành lập và.
Và chúng ta Việt Nam sẽ có khoảng 2 triệu.
Như vậy là chúng ta cần phải phát triển gấp 4 lần trong vòng có 5 năm.
Và 2 triệu vẫn chưa phải là đã là nhiều.
Và con đường để mà hiện đại hóa rồi là đưa nền kinh tế trở thành những nền kinh tế công nghiệp hay là phát triển.
Thì số lượng doanh nghiệp đương nhiên nó phải nhiều lên và chất lượng nó phải tốt hơn.
Đấy, thế thì.
Những số doanh nghiệp này, và chúng ta cũng thấy rằng là chắc chắn xu hướng này không phải là xu hướng phát triển các doanh nghiệp nhà nước.
Mà thậm chí các doanh nghiệp nhà nước cần phải cổ phần hóa, biến thành tư nhân.
Đấy, và ông hoạt động bình đẳng đi.
Đấy, và được ông dưới cái sự chi phối chung của luật doanh nghiệp.
Ông làm việc và ông đóng góp cho đất nước một cách nó hiệu quả một cách thực sự.
Thế thì cái đó chúng tôi chỉ khẳng định một chuyện là doanh nghiệp tư nhân, khối doanh nghiệp ngoài quốc doanh.
Nó đang là tất yếu.
Và như vậy là cái việc hội nhập vào nền kinh tế thị trường nó đang đi rất đúng hướng.
Tuy nhiên, con đường của tập đoàn Sơn Hà không phải lúc nào cũng trải đầy hoa hồng.
Mặc dù là tập đoàn lớn, vốn mạnh, nhưng trong giai đoạn từ năm 2011 đến năm 2014, tập đoàn đã thua lỗ hơn 1.000 tỷ đồng.
Tìm lối thoát khỏi thua lỗ thì vướng cơ chế.
Nhiều doanh nghiệp tư nhân cũng gặp phải cảnh khó khăn tương tự.
Công ty cổ phần công nghiệp An Pha.
Cũng là một trong các doanh nghiệp như vậy.
Thiếu vốn, công ty cũng từng loay hoay tìm cách thoát khỏi những giai đoạn thị trường bất ổn.
Đối với doanh nghiệp tư nhân vừa và nhỏ như chúng tôi, thực ra là cũng có rất nhiều những cái bước thăng trầm.
đặc biệt là rơi vào sự khủng hoảng của năm hai nghìn mười một hai nghìn mười hai
Đấy là cái thị trường chung về phát triển công nghiệp.
Và chúng tôi cũng gặp những cái khó khăn chung cho cái thị trường.
Và chúng tôi cũng đã phần nào đấy thay đổi lại một số những cái định hướng của mình.
Rồi thay đổi lại cơ cấu của mình để doanh nghiệp bắt kịp được với lại cái phát triển mới.
Khó khăn ở đây là khó khăn về liên quan đến cái lĩnh vực vốn, liên quan đến lĩnh vực đất đai.
Liên quan đến những cái vấn đề liên quan đến con người, tức là tuyển dụng công nhân tại địa bàn.
Khép lại năm 2018, cả nước có 12.222 doanh nghiệp đăng ký tạm ngừng kinh doanh có thời hạn.
So với cùng kỳ năm trước, 8.115 doanh nghiệp tạm ngừng hoạt động không đăng ký hoặc chờ giải thể.
Đáng chú ý, số doanh nghiệp hoàn tất thủ tục giải thể trong năm 2018 của cả nước là 3.321 doanh nghiệp.
Tăng 1,6% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Ở đây chúng ta cũng phải nói đến các cái điều kiện về mặt tạo cái điều kiện về mặt vốn.
Về mặt tín dụng.
Về mặt ngân hàng.
Cũng như các cái điều kiện về thuế.
Thì mặc dù là cái mức thuế hiện nay của các cái doanh nghiệp vừa và nhỏ cũng đang được xem xét.
Và những doanh nghiệp siêu nhỏ thì đã được giảm đến 17%.
Nhưng cái doanh nghiệp vừa và doanh nghiệp nhỏ thì vẫn ở cái mức 20% như những doanh nghiệp lớn.
Và rất nhiều cái doanh nghiệp thì vẫn phản ánh rằng là cái mức thuế đó vẫn rất cao đối với họ.
Còn đối với các thủ tục hành chính.
Cũng như cái thời gian kê khai thì vẫn còn chiếm một cái phần rất lớn.
Theo báo cáo chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI của VCCI.
Có tới 59% doanh nghiệp cho rằng họ vẫn còn phải chi trả các chi phí không chính thức.
Và 28% doanh nghiệp cảm thấy chưa hài lòng đối với chất lượng thi hành công vụ của các cơ quan chính quyền.
Cơ chế chính là yếu tố gây khó cho doanh nghiệp.

Trong khi tiến trình cải cách thủ tục hành chính vẫn chưa được như kỳ vọng.
Chưa đủ để cởi trói cho doanh nghiệp.
Thực ra tôi cho rằng là những cái vấn đề nó vẫn cứ tồn tại từ trước đến nay.
Đầu tiên phải nói rằng các cái thủ tục hành chính.
Chúng ta chỉ làm tốt ở cái thủ tục gia nhập doanh nghiệp được đánh giá là cao, đơn giản, dễ dàng.
Nhưng bao nhiêu những thủ tục về dự án đầu tư, về quản lý hoạt động hàng ngày.
Thì nó còn rất nhiều cái vấn đề vướng mắc.
Và đấy là cái cản trở doanh nghiệp và đấy là cái dẫn chi phí của doanh nghiệp.
Thế và đặc biệt là cái chính sách thuế của chúng ta.
Mặc dù là giảm thuế nhưng cái thủ tục, cái điều kiện, những cái yêu cầu đối với lại chấp hành cái quy định về thuế.
Thì cũng còn rất là nhiều cái vướng mắc.
Thì các doanh nghiệp cũng sẽ cảm thấy là rất mệt mỏi để mà có thể thực hiện được những quy định đấy.
Hiện nay, điểm nghẽn lớn nhất vẫn là thể chế, các quyết định trồng chéo.
Đơn giản như cùng một văn bản luật.
Nhưng mỗi địa phương, cơ quan lại có cách giải thích, cách hiểu, cách áp dụng khác nhau.
Do vậy chưa đảm bảo được tính minh bạch trong cơ chế cho doanh nghiệp.
Doanh nghiệp rất cần một làn sóng để thay đổi cơ chế đúng theo nguyên tắc của thị trường.
Theo định hướng đến năm 2020, kinh tế tư nhân chính là năng lực cạnh tranh của Việt Nam trên trường quốc tế.
chính phủ cần quyết liệt hơn nữa trong việc chỉ đạo các doanh nghiệp
Cơ quan quản lý rà soát lại các thủ tục hành chính.
Giúp doanh nghiệp vừa và nhỏ dễ dàng hơn khi ra thị trường kinh doanh.
Xóa bỏ các loại phí không chính thức, không bị gây khó dễ khi làm các thủ tục.
Còn có những vướng mắc.
Ví dụ như là mặc dù chính phủ đã có những chủ trương là cắt giảm những cái giấy phép con.
Giảm bớt những cái giấy phép cho những lĩnh vực cụ thể.
Nhưng mà cái mức độ giảm ở một số lĩnh vực cụ thể của một số bộ ngành vẫn còn là chậm. Thì đấy là những.
Và thứ hai nữa là mặc dù là đã có chủ trương cải cách thủ tục hành chính.
Nhưng trên thực tế thì cái việc thực thi nó vẫn còn ở một số nơi nó vẫn còn chưa tốt.
Tức là nó vẫn còn tình trạng trên thì dưới, trên thì nóng, dưới thì lạnh.
Cho nên là nó sẽ làm cản trở.
Cái điều này đòi hỏi phải làm rất quyết liệt trong cái tổ chức thực hiện pháp luật.
Ngay chính trong khu vực kinh tế tư nhân.
Chỉ riêng hộ kinh doanh cá thể đã đóng góp tới hơn 30 GDP, 5 triệu hộ đăng ký.
Nhưng lại đứng ngoài.
Doanh nghiệp. Điều này khiến cho nhiều doanh nghiệp tư nhân bị thiệt thòi.
Các doanh nghiệp tư nhân cũng không nên hoạt động riêng lẻ mà nên hình thành một khối thống nhất.
Đồng thời nên có mối liên kết với khối doanh nghiệp nhà nước để tập trung lực đẩy kinh tế cho cả hai khối.
Do đó, hợp tác công tư nên được thúc đẩy trong phát triển kinh tế tại Việt Nam.
Chứ không nên để khối tư nhân làm ăn riêng rẽ.
Trong những năm qua.
Việt Nam đã ban hành nhiều chính sách cải cách hệ thống thuế theo hướng đơn giản và giảm bớt áp lực về thuế cho doanh nghiệp.
Tuy nhiên, chi phí phi chính thức gây ra bởi thủ tục hành chính thì vẫn tồn tại.
Và trở thành rào cản lớn đối với doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, thủ tục hành chính thuế, phí, lệ phí, đất đai, quản lý thị trường rườm rà.
Cũng gây ra không ít khó khăn cho doanh nghiệp tư nhân.
Khối kinh tế tư nhân ở Việt Nam thì gặp phải những cái rào cản khó khăn về thứ nhất là đăng ký các thủ tục.
Đăng ký doanh nghiệp cũng như là chuyển đổi từ kinh tế hộ gia đình, kinh tế cá thể sang doanh nghiệp tư nhân.
Cũng như những cái khó khăn về đăng ký bảo hộ sở hữu trí tuệ và các loại chi phí khác.
Nên là những cái đó thì các nhà làm chính sách phải tạo điều kiện tốt hơn cho họ.
Làm những cái cơ chế đó trở nên đơn giản hơn.
Doanh nghiệp vẫn còn nhiều băn khoăn về việc thực hiện chính sách thiếu nhất quán hay thay đổi đột ngột.
Thiếu lộ trình chuyển đổi, chậm trễ và.
Thiếu công bằng trong việc giải quyết các tranh chấp của doanh nghiệp.
Do đó, sự ổn định về cơ chế chính là điều kiện cần để doanh nghiệp tư nhân ổn định và phát triển.
Hiện nay, các doanh nghiệp tư nhân vẫn phải tiếp cận nguồn vốn với mức lãi suất hơn 7% một năm.
Trong khi nhiều quốc gia trong khu vực và trên thế giới chỉ phải trả mức lãi suất từ 3 đến 4% một năm.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với giáo sư.
Naoyuki Yoshino, Giám đốc Học viện Ngân hàng Phát triển châu Á ADBI về giải pháp tháo gỡ những vướng mắc về vốn cho doanh nghiệp tư nhân.
Thưa giáo sư, quan điểm của ông về khó khăn và thách thức đối với khối doanh nghiệp tư nhân tại Việt Nam hiện nay như thế nào? Opinion, what about the challenges and difficulties for the private sector in Vietnam now?
Cần chú trọng về cơ chế tài chính, thuận lợi cho các doanh nghiệp tư nhân.
Để doanh nghiệp còn phát triển và đẩy mạnh sản xuất.
Tại Việt Nam, nhiều doanh nghiệp tư nhân phải đi vay với mức lãi suất rất cao.
Nhất là đối với doanh nghiệp nhỏ và doanh nghiệp khởi nghiệp.
Tôi nghĩ điều quan trọng là phải tạo ra một thị trường vốn minh bạch và thuận lợi cho doanh nghiệp tư nhân.
Cần điều tiết mức lãi suất cao nhất trên thị trường.
Để doanh nghiệp tư nhân còn có thể vay được nguồn vốn huy động từ dân, từ các doanh nghiệp ở Việt Nam.
Nên phân bổ cho doanh nghiệp tư nhân và doanh nghiệp khởi nghiệp.
Ngoài ra, doanh nghiệp vừa và nhỏ cần cung cấp đầy đủ dữ liệu cho ngân hàng.
Dữ liệu chính xác của doanh nghiệp tư nhân sẽ giúp ngân hàng điều tiết để cho doanh nghiệp vừa và nhỏ vay được dễ dàng hơn.
Chính phủ cần làm gì để khuyến khích, tạo ra một cơ chế tốt cho khối doanh nghiệp tư nhân phát triển?
Đóng góp cho nền kinh tế đang trên đà tăng trưởng của Việt Nam, thưa giáo sư?
for SME, and also there aren't so many regulations will be needed. Đầu tiên là phải giải quyết vốn cho doanh nghiệp vừa và nhỏ, vốn đã có quá nhiều vấn đề cần bổ sung, sửa đổi. The free market is better.
Một thị trường tự do sẽ tốt hơn để phát triển nền kinh tế Việt Nam.
Một vấn đề khác cần đề cập là nguồn vốn cho vay đang lấy lãi quá cao, nhất là các doanh nghiệp vừa và nhỏ và doanh nghiệp khởi nghiệp.
Mức lãi suất này liên quan đến sự điều phối và các quyết định từ ngân hàng nhà nước.
Nếu tháo gỡ được vấn đề này, doanh nghiệp tư nhân sẽ có đà để tăng trưởng tốt hơn nhiều.

Bài học nào Việt Nam nên nhìn nhận từ các nước có nền kinh tế tương đồng trong khu vực để đưa ra các quyết sách đối với khối doanh nghiệp tư nhân, thưa giáo sư?
Tôi nghĩ rằng nhiều quốc gia đang phát triển tại châu Á đang gặp vấn đề tương tự.
Vấn đề lớn nhất và mang tính quyết định là vấn đề cho vay từ ngân hàng.
Trong khi đó, ngân hàng rất khó khăn giải quyết cho vay đối với doanh nghiệp nhỏ và doanh nghiệp khởi nghiệp.
Rất nhiều quốc gia phải đối mặt với tình trạng này.
Cách giải quyết là cần thành lập ngân hàng đặc biệt.
Để giải quyết vấn đề về vốn và cơ chế cho doanh nghiệp vừa và nhỏ, cũng như doanh nghiệp khởi nghiệp.
Ở Nhật, chúng tôi gọi những ngân hàng đó là ngân hàng tín dụng, ngân hàng cho vay tiền mặt.
Ngân hàng đó chỉ chuyên cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ vay vốn.
Đó không phải là ngân hàng lớn chuyên cung cấp vốn cho những thương vụ lớn.
But I think it is very important to establish some specific financial institution to provide money to SMEs. Tôi nghĩ thành lập những ngân hàng chuyên biệt để giải quyết các vấn đề về vốn cho doanh nghiệp tư nhân vừa và nhỏ là rất quan trọng. Chân thành cảm ơn giáo sư. Thưa quý vị và các bạn, là một trong những đối tượng thuộc diện ưu tiên, nhưng theo thống kê có khoảng 70% số doanh nghiệp vừa và nhỏ, trong đó có đến hơn 90% số doanh nghiệp tư nhân không tiếp cận được với vốn vay. Hiện nay hệ thống ngân hàng Việt Nam không thiếu vốn, tuy nhiên doanh
Nghiệp tư nhân lại không chứng minh được hiệu quả sản xuất.
Tư nhân phát triển cần có sự điều chỉnh từ cả hai phía, đi cùng với sự đổi mới quyết liệt về cơ chế. Quý vị thân mến.
Chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp của chúng tôi ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội, số điện thoại 0243 266 9503 hoặc địa chỉ email donghanhcungdoanhnghiệp@gmail.com.
Thân ái chào tạm biệt.